Được học tại doanh nghiệp.
Ra trường có việc làm ngay.
Được tiếp tục đào tạo để có thể thăng tiến.
Được hỗ trợ khởi nghiệp.
Công ty dệt may Phú Hòa An thuộc khu công nghiệp Phú Bài, Thừa Thiên Huế.
Là một doanh nghiệp sản xuất và xuất khẩu hàng may mặc đi các thị trường Mỹ, Nhật, châu Âu.
Trong vài năm trở lại đây, công ty có sự phối hợp chặt chẽ trong đặt hàng đào tạo.
Và tuyển chọn công nhân may với các trường cao đẳng, trung cấp nghề trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mỗi năm, công ty phối hợp với trường cao đẳng nghề Thừa Thiên Huế đào tạo khoảng 70 học viên.
Và 50 học viên ở lại làm việc lâu dài.
Tại doanh nghiệp. Lương bình quân hàng tháng của công nhân khoảng 6,5 triệu đến 7 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty này còn phối hợp chặt chẽ với nhà trường trong việc tổ chức các khóa học sơ cấp.
Và học liên thông lên cao đẳng cho công nhân của công ty để có thể đáp ứng tay nghề.
Và để lên các vị trí quản lý trong phân xưởng, công ty. Về công ty cũng đào tạo cũng tốt, trải qua họ cũng nâng tay nghề của mình, cũng tạo điều kiện để mình nâng tay nghề của mình, cũng tạo điều kiện để mình học hỏi thêm thêm mọi thứ. Hiện nay thì.
Theo cái hình thức này, đây là một điều kiện để đảm bảo tốt cho doanh nghiệp nhận được những cái công nhân và những cái học viên ra trường là phù hợp với lại cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Đây thật sự là một câu chuyện vui, bởi không chỉ doanh nghiệp may mặc này.
Mà các doanh nghiệp tại khu công nghiệp Phú Bài, Huế đều đã có những bước hợp tác sâu với các trường nghề trên địa bàn.
Bởi thực tế, người được học nghề sẽ không khiến doanh nghiệp mất thời gian đào tạo lại.
Chỉ là cần sự thích ứng với máy móc, công nghệ của.
Mỗi doanh nghiệp, năng suất lao động được đo bằng thực tế cho thấy.
Việc hợp tác đào tạo, chủ động nguồn nhân lực cho doanh nghiệp là một lựa chọn đúng đắn.
Trong những năm gần đây thì các doanh nghiệp bắt đầu rất quan tâm.
Và học sinh của trường thì về thực tập tại các doanh nghiệp thì đã được trả thù lao.
Và một số doanh nghiệp đã ký hợp đồng với trường trong quá trình đào tạo.
Thì thành thử trong những năm gần đây thì cái mối quan hệ giữa nhà trường.
Các doanh nghiệp rất tốt và thực sự là họ đã thấy được cái lợi ích của việc tham gia vào quá trình đào tạo nghề.
Bối cảnh chuyển đổi cơ cấu kinh tế cũng đặt ra thách thức nâng cao năng suất đối với lực lượng lao động.
Điều này tác động không nhỏ đối với công tác đào tạo, nâng cao kỹ năng nghề cho người lao động.
Không chỉ với đối tượng ngay sau tốt nghiệp phổ thông.
Mà với ngay cả lực lượng đang làm việc trong các nhà máy, xí nghiệp hiện nay.
Đây cũng sẽ trở thành xu hướng tất yếu trong thời gian tới.
Khi các doanh nghiệp cần nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Cũng như mở rộng phát triển.
Năng suất cao và công nghệ đòi hỏi phải cao.
Như vậy, nó đặt ra không chỉ là đối với cái quá trình phát triển lâu dài của cái nguồn nhân lực trong tương lai.
Mà chúng ta phải đào tạo kể cả cái lao động hiện trạng đang nằm trong các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất của chúng ta.
Hai cái đối tượng chúng ta phải quan tâm đó là lao động phổ thông và lao động tay nghề thấp, lao động chưa qua đào tạo.
Khi ký kết đề án hỗ trợ học sinh, sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp chủ trì, theo quyết định số 1665 của Thủ tướng Chính phủ.
Những tập đoàn lớn đầu tiên như Vingroup, Trung Nguyên, Mắt Bão đã truyền một nguồn cảm hứng lớn.
Về niềm tin và trách nhiệm của doanh nghiệp đối với công tác đào tạo nghề, tạo cơ hội sân chơi cho người học nghề.
Sự tham gia của những doanh nghiệp đi đầu này sẽ lan tỏa tinh thần hợp tác.
Khuyến khích các doanh nghiệp tham gia nhiều và sâu hơn nữa vào công tác đào tạo nghề của nước nhà.
Cái đề án về khởi nghiệp cho học sinh sinh viên thì đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt gần 2 năm nay.
Và Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng đã vào cuộc hết sức là tích cực.
Chúng tôi đã cụ thể hóa bằng một cái kế hoạch rất là cụ thể mà Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh Xã hội đã phê duyệt.
Và trong đó thì cái mục tiêu cao nhất đó là trang bị cái kiến thức, kỹ năng về khởi nghiệp cho các em.
Để khi mà các em học xong có cái kiến thức kỹ năng về nghề nghiệp.
Về cái nghề cụ thể thì cũng có cái kiến thức kỹ năng về cái khởi nghiệp.
Để các em ra trường không chỉ là có thể đi làm thuê.
Có thể đi làm hay là cho các doanh nghiệp, cho người sử dụng lao động mà các em có thể tự tạo cái nghề nghiệp, cái doanh nghiệp của chính mình.
Và cái kinh nghiệm thì ở Đài Loan gần chúng ta đây thôi.
Thì người ta thống kê là các doanh nghiệp nhỏ và vừa có tới 70% các ông chủ là học từ các cái trường nghề ra.
Vingroup chúng tôi thì không bao giờ muốn mình phải đào tạo.
Lại để làm thế nào để khi mà các em ra trường là có thể bắt tay vào công việc một cách thuận lợi luôn.
Vingroup sẽ có những cái sự hợp tác chặt chẽ với các trường để làm thế nào để từ chương trình.
Từ cái việc đào tạo rồi là thi tuyển cũng như là thực hành nghề cho các em làm thế nào để nó sát với thực tế.
Để khi các em ra trường là có thể coi như tham gia được luôn vào các cái hoạt động coi như là của doanh nghiệp.
Như thế thì vừa.
Đỡ coi như là gây lãng phí cả về thời gian cũng như là tiền bạc của cả xã hội cũng như là của các em.
Việc triển khai đề án khởi nghiệp với 5 nhiệm vụ chính, bao gồm tạo môi trường hỗ trợ khởi nghiệp trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Bên cạnh đó sẽ hỗ trợ nguồn vốn cho dự án khởi nghiệp, ý tưởng khởi nghiệp của học sinh, sinh viên.
Và cuối cùng là hoàn thiện cơ chế, chính sách hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.
Những nhiệm vụ này không tách rời vai trò của các doanh nghiệp.
Dự kiến đến năm 2025, 12 triệu lượt học sinh, sinh viên được hỗ trợ khởi nghiệp.
Các trường cao đẳng và 50% trường trung cấp sẽ có tổ chuyên gia tư vấn hỗ trợ khởi nghiệp.
Ít nhất 50% số trường có quỹ hỗ trợ khởi nghiệp.
Tuy nhiên, việc sẵn sàng của doanh nghiệp đến đâu trong quan hệ hợp tác này thì quan trọng hơn cả.
Vẫn phải là chất lượng của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp cần phải được nâng cao.
Hiện nay khi.
Mình mở rộng và mình mở cửa hợp tác thì việc lao động của người Việt Nam cạnh tranh với các lao động doanh nghiệp khu vực.
Thực sự là giá rất là cạnh tranh.
Và cái đó vừa là một cái cơ hội cho doanh nghiệp, vừa là một cơ hội cho cái cạnh tranh của lao động Việt Nam.
Mình nhìn nhận là một cơ hội hơn là một nguy cơ mất việc làm.
Nếu như mình có được những cái áp lực cạnh tranh đấy thì buộc những cái đào tạo cơ sở nghề nó phải thay đổi.
Cái việc giáo dục thay đổi về nhận thức.
Và người lao động cũng buộc cái quan trọng nhất đó là phải tự đào tạo lại, tự giáo dục.
Chứ cũng không có một trường, một lớp, một cái doanh nghiệp nào có thể đào tạo giáo dục bạn được cả đời được.
Mà quan trọng bạn phải tự nhận thức được, tự nhìn thấy cơ hội và bạn tự học, tự đào tạo.
Thì tôi nghĩ rằng cái điều đó là quan trọng hơn tất cả.
Giữa nhà trường và doanh nghiệp phải có một cái sự liên kết.
Và cái sự liên kết này phải cụ thể hóa bằng trong cái chương trình đào tạo.
Tức là có những cái môn học sinh viên phải được học tại doanh nghiệp.
Mình cũng phải bắt đầu xây dựng những cái bộ chương trình tài liệu.
Để sinh viên nó tiếp cận cái vấn đề khởi nghiệp này nó đơn giản hơn.
Hợp tác giữa nhà trường và doanh nghiệp trong đào tạo được coi là chìa khóa quan trọng.
Trong phát triển nguồn nhân lực quốc gia bền vững.
Để hiện thực hóa điều này, những vấn đề trong thể chế, chính sách phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Sự tham gia của chính phủ là nền tảng quan trọng để thúc đẩy giáo dục nghề nghiệp phát triển.
Theo đúng sứ mệnh.